Hội nghị thường niên giữa chính phủ với các địa phương tiếp tục với phần tham luận của đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Các thành viên chính phủ liên quan đến nhiều lĩnh vực quản lý nhà nước như thu ngân sách, bảo đảm an ninh trật tự, phát triển kinh tế nông nghiệp.
Theo Bộ trưởng Tài chính Đinh Tiến Dũng, thu ngân sách đến thời điểm này đạt 100,7% dự toán.
Riêng ngân sách địa phương vượt 15%, dự tính đến hết năm vượt khoảng 70.000 tỷ đồng.
Về nguyên nhân ảnh hưởng đến thu ngân sách, ngoài tăng trưởng kinh tế không đạt thì có nhiều yếu tố khác như giá dầu giảm làm thất thu ngân sách trên 2.000 tỷ.
Khí làm giảm thu 1.000 tỷ, khối ngân hàng thương mại giảm nộp ngân sách 20% do trích lập dự phòng, thua lỗ của các dự án lớn thuộc nhà nước.
Theo Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm, trong năm 2016, cả nước đã triệt phá hơn 1.000 các băng ổ tội phạm, núp bóng các công ty, doanh nghiệp.
Toàn quốc đã phát hiện hơn 16 vụ vi phạm trật tự về quản lý kinh tế.
Vụ phạm tội tham nhũng, xử lý nhiều vụ tham nhũng lớn, gian lận thuế VAT, chống buôn lậu, gian lận thương mại, xử lý hơn 17.000 vụ vi phạm pháp luật về môi trường, giải quyết bức xúc của người dân về môi trường trên địa bàn.
Bộ trưởng Tô Lâm kiến nghị tăng cường công tác quản lý nhà nước về di dân, di cư để bảo đảm trật tự an ninh xã hội, đời sống dân sinh, nhất là ở những khu công nghiệp, các thành phố lớn với tinh thần phát triển phải đi liền với ổn định.
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Lê Minh Hưng cho biết, tăng trưởng tín dụng năm 2016 đạt khoảng 18,5%, bảo đảm mục tiêu đề ra.
Tăng trưởng dàn đều trong các tháng, cơ cấu tín dụng tập trung vào các lĩnh vực ưu tiên, chất lượng tín dụng được nâng lên, rủi ro được nhận diện và có biện pháp bảo đảm an toàn.
Tuy nhiên, vấn đề xử lý nợ xấu và tái cơ cấu các tổ chức tín dụng, tốc độ tăng trưởng của kinh tế thế giới, chính sách tiền tệ của một số nước lớn đặt ra nhiều thách thức trong điều hành tiền tệ, tỷ giá trong năm 2017.
Bộ trưởng Công Thương Trần Tuấn Anh cho biết, trong năm 2017, vấn đề cần tập trung giải quyết là bảo đảm cung cấp điện cho nền kinh tế và nhu cầu xã hội.
Bộ sẽ tiến hành bổ sung việc xây dựng các nhà máy phát điện trọng điểm, phát triển hệ thống truyền tải, đẩy mạnh thực hiện các giải pháp tiết kiệm, sử dụng năng lượng hiệu quả, quản lý vận hành các công trình thủy điện, xử lý tro, xỉ thải các nhà máy nhiệt điện, phát triển năng lượng tái tạo, năng lượng sạch.
Đồng thời, Bộ cũng phối hợp với các bộ ngành liên quan khẩn trương ban hành hệ thống các hàng rào kỹ thuật để bảo vệ sản xuất trong nước.